Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1.405 ca, Cà Mau 1.345 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 1.014 ca, Tây Ninh 941 ca, Bến Tre 838 ca, Cần Thơ 797 ca.
Và ba tỉnh có ca mắc thấp nhất là Điện Biên 5 ca, Hậu Giang 3 ca và Lai Châu 1 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hậu Giang giảm 337 ca, Bình Thuận giảm 193 ca, Bình Phước giảm 156 ca.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Hải Phòng 209 ca, Hà Nội 161 ca, Bình Định 155 ca.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 15.505 ca trên một ngày.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.540.478 ca nhiễm, đứng thứ 32 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 148 trên 223 quốc gia.
và vùng lãnh thổ, tức bình quân cứ 1 triệu người thì có 15.621 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư tính từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.534.979 ca, trong đó có 1.105.145 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có 7 tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Cạn, Lai Châu.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này là thành phố Hồ Chí Minh.
Với 494.683 ca, Bình Dương với 289.175 ca, Đồng Nai với 94.928 ca, Tây Ninh 64.014 ca và Long An 39.663 ca.
Về tình hình điều trị bệnh nhân COVID-19, số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 10.799 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.107.962 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 7.587 ca.
Trong đó thở oxy qua mặt nạ là 5.291 ca, thở oxy dòng cao HFNC là 1.240 ca, thở máy không xâm lấn là 175 ca, thở máy xâm lấn 860 ca và điều trị ECMO 21 ca.
Số bệnh nhân tử vong. Từ 17 h 30 ngày 18 tháng 12 đến 17 h 30 ngày 19 tháng 12, ghi nhận 215 ca tử vong.
Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay đã là 29.566 ca.
Chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 32 trên 234 quốc gia vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 132 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
So với châu Á, tổng số ca tử vong xếp thứ 9 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ và xếp thứ tư trong khối các nước ASEAN.
Số tử vong trên 1 triệu dân, Việt Nam xếp thứ 27 trên 49 quốc gia và vùng lãnh thổ.
số ca tử vong trên một triệu dân việt nam xếp thứ chín trên bốn mươi chín quốc gia và vùng lãnh thổ
Tiếp tục là những thông tin liên quan tới tình hình Covid-19 tại Hà Nội.
Thời gian gần đây, Hà Nội liên tiếp ghi nhận số ca mắc Covid-19 tăng vọt.
Số lượng F tăng nhanh tại Hà Nội đang dồn áp lực lên các bệnh viện tầng 2.
Trong khi đó, một số F khó liên hệ để được nhận hướng dẫn điều trị tại nhà.
Liên tiếp những ngày gần đây, Hà Nội ghi nhận trên 1.000 ca mắc Covid-19 nhiễm mới mỗi ngày.
Trong đó ngày 18 tháng 12.
Thậm chí lên tới 1.440 ca.
Số ca cộng đồng cũng ở mức rất cao với 500 đến 600 ca mỗi ngày.
F tăng nhanh dẫn đến tình trạng quá tải nhân lực y tế tuyến cơ sở.
Bà Đỗ Thị Lương, phụ trách trạm y tế phường Yên Sở, quận Hoàng Mai cho biết.
Nhân lực của trạm chỉ có 8 người, trong khi tính từ ngày 16 tháng 11 tới nay.
Số F ghi nhận trên địa bàn phường là hơn 140 ca, cứ một ca F lại có gần chục F1.
Nhân viên y tế phường phải làm việc rất nhiều, từ thủ tục hành chính.
Như tiếp nhận lên danh sách, hướng dẫn F1 từ cách ly cho đến tiêm bổ sung mũi vaccine.
Hướng dẫn theo dõi điều trị.
Mỗi ngày chúng tôi nhận cả nghìn cuộc điện thoại, người dân vì lo lắng sốt ruột.
Nên khi tự test ở nhà dương tính đều báo cho y tế phường, yêu cầu đến test lại.
Không đủ nhân lực để đáp ứng hết.
Không chỉ phường Yên Sở, nhiều phường khác có số lượng F tăng vọt cũng rơi vào tình trạng quá tải.
Khi nhân viên y tế đang phải đảm nhận quá nhiều việc.
Hệ quả là nhiều F được xác định dương tính với Covid 19.
Nhưng phải chờ đợi 2 đến 3 ngày, thậm chí lâu hơn mới được hướng dẫn theo dõi tại nhà.
Bác sĩ Nguyễn Thị Thu Hường, trưởng đơn vị nguyên điều trị COVID-19 Bệnh viện Đa khoa Thanh Nhàn cho biết.
Bệnh viện được Sở Y tế Hà Nội giao 50 giường điều trị bệnh nhân tầng 2 và 250 giường bệnh nhân tầng 3.
Tuy nhiên, hiện bệnh viện đã bị quá tải tầng 2, trong khi bệnh nhân tầng 3 lại ít.
Tính đến ngày 16 tháng 12, số bệnh nhân thuộc tầng 2 lên tới gần 80 F, thiếu khoảng 20 đến 30 giường.
Theo bác sĩ Hường, nguyên nhân quá tải tầng 2 ngoài số F tăng nhanh còn do quá trình phân luồng bệnh nhân chưa hợp lý ở tuyến cơ sở.
Tâm lý bệnh nhân lo ngại muốn được điều trị ở tuyến cao, trong khi nhiều nhân viên y tế báo bệnh viện có F0 nặng cần chuyển tới tầng 3.
Sau khi tới lại kèm cả bệnh nhân thuộc tầng 1, tầng 2 khiến số giường tầng 3 tăng lên.
Bác sĩ Hường nói và cho rằng tình trạng này có thể khiến cho những bệnh nhân nặng mất cơ hội điều trị do thiếu giường.
Bác sĩ Hoàng Hồ Hải, Phó Giám đốc Bệnh viện điều trị người bệnh COVID-19 cho biết.
Khả năng bệnh viện đáp ứng được 300 bệnh nhân trung bình và nặng với khoảng 100 ca thở máy.
Do số lượng F tăng nhanh nên hiện tại bệnh viện này không tiếp nhận các bệnh nhân F nhẹ.
Mà chỉ tiếp nhận bệnh nhân trung bình có triệu chứng khó thở trở lên đến bệnh nhân nặng.
Hiện có 150 bệnh nhân đang điều trị tại bệnh viện, trong đó có 20 ca thở máy.
Cũng theo ông Hải, hiện tại chưa đến mức quá tải, song với số lượng F.
Hiện nay, tất cả bệnh viện trên địa bàn thành phố từ tuyến huyện trở lên phải mở hết công suất.
Đáp ứng được tối đa 40% bệnh nhân thở máy.
Bài học kinh nghiệm một số tỉnh phía Nam vài tháng trước đã quá tải về cả số lượng máy thở.
Không đủ đáp ứng cho bệnh nhân lẫn không đủ nhân lực vận hành.
Bác sĩ Hải cho rằng tỷ lệ tiêm hai mũi ở mức cao và sắp tới người dân sẽ được tiêm nhắc lại mũi ba.
Nên dù số lượng F tăng nhanh nhưng F nhẹ sẽ nhiều, có thể điều trị tại nhà.
Điều này sẽ giảm được tình trạng quá tải giường ở tầng 2.
Hà Nội cần quản lý f thể nhẹ tại nhà, theo dõi chặt chẽ nếu f chuyển nặng mới chuyển lên tuyến trên.
Phân tầng đúng từ tuyến cơ sở thì sẽ giảm rất nhiều gánh nặng cho y tế, bác sĩ Hải nhìn nhận.
Trước diễn biến căng thẳng của dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố, Hà Nội xem xét dừng các hoạt động.
Tập trung đông người không cần thiết, các hoạt động vui chơi, lễ hội, tôn giáo tại các địa phương.
Theo diễn biến dịch, theo nội dung chỉ thị mới ban hành.
Vừa qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh đã ký ban hành chỉ thị tăng cường thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 trong dịp lễ cuối năm 2021, đầu năm 2022.
Chỉ thị nêu rõ, qua hơn 2 tháng thực hiện nghị quyết 128 NQCP của chính phủ, tình hình dịch bệnh COVID-19.
Trên địa bàn thành phố cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, một số nơi còn lúng túng, thậm chí lơ là, chủ quan trong tổ chức thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Đặc biệt vẫn có cơ sở kinh doanh, một bộ phận người dân chưa chấp hành nghiêm quy định 5K.
Bên cạnh đó, biến chủng mới virus SARS-CoV-2 là Omicron được phát hiện tại Nam Phi đã lan rộng trên phạm vi toàn cầu.
Nguy cơ xâm nhập là rất lớn khi tần suất các chuyến bay về cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Trong bối cảnh đó, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu các quận, huyện, thị xã tập trung tăng cường thực hiện.
Các biện pháp phòng chống dịch Covid-19, đặc biệt trong các dịp cuối năm, lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2022.
Và Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Cụ thể, các địa phương trên địa bàn cần thường xuyên đánh giá cấp độ dịch, hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người.
Trong đó thường xuyên đánh giá cấp độ dịch tại địa phương trên quy mô xã phường, thị trấn nhỏ nhất có thể.
Để có thể kịp thời điều chỉnh, bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp.
Đáng chú ý, thành phố yêu cầu xem xét dừng các hoạt động tập trung đông người không cần thiết, các hoạt động vui chơi.
Lễ hội, tôn giáo tại các địa phương theo diễn biến dịch.
Căn cứ cấp độ dịch trên địa bàn, khẩn trương ban hành văn bản chỉ đạo hạn chế tối đa các hoạt động tập trung đông người.
Bảo đảm an toàn phòng chống dịch, nhất là trong dịp cuối năm, lễ Giáng sinh, Tết Dương lịch 2022, Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Đám tang, đám cưới, hướng dẫn tổ chức lễ Giáng sinh bằng hình thức trực tuyến để tránh lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Cùng với đó, tập trung đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức, nhất là giới trẻ thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Không tụ tập đông người, tuyệt đối không chủ quan lơ là, mất cảnh giác, nhưng cũng không hoang mang lo lắng thái quá.
Liên quan tới việc cấp phát thuốc điều trị COVID-19 cho F0 trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh, theo Sở Y tế, qua quá trình giám sát hoạt động trong chiến dịch.
Bảo vệ người thuộc nhóm nguy cơ, Sở Y tế nhận thấy một số địa phương chỉ cấp thuốc Monopiravir cho người đủ điều kiện cách ly tại nhà.
Những F chuyển vào cơ sở thu dung điều trị COVID-19, quận huyện, bệnh viện thu dung điều trị COVID-19 chưa được cấp loại thuốc này.
Chính vì vậy, Sở Y tế tp Hcm đề nghị khi triển khai tầm soát xét nghiệm người thuộc nhóm nguy cơ, nếu có kết quả dương tính.
Cán bộ phải báo ngay cho trạm y tế, trạm y tế lưu động trên địa bàn để cấp phát thuốc Monopiravir.
Tại trạm y tế, trạm y tế lưu động cấp phát và hướng dẫn người bệnh sử dụng ngay thuốc Monupiravir, đồng thời đánh giá tình trạng sức khỏe.
Phân loại mức nguy cơ để quyết định F cách ly tại nhà hay tại cơ sở bệnh viện thu dung điều trị covid mười chín.
Trong trường hợp người bệnh được chuyển đến cơ sở thu dung điều trị COVID-19, hướng dẫn người bệnh tiếp tục sử dụng thuốc Monupiravir đã được cấp phát.
Ghi rõ thông tin đã được sử dụng thuốc vào phiếu chuyển viện hoặc thông báo cho cơ sở y tế tiếp nhận để tiếp tục theo dõi.
Tại cơ sở thu dung điều trị, bệnh viện điều trị COVID-19 khi tiếp nhận người thuộc nhóm nguy cơ, phải kiểm tra.
Khai thác thông tin thuốc đang sử dụng, cho người bệnh sử dụng ngay thuốc kháng virus nếu chưa được dùng.
Sở Y tế cho biết, các yêu cầu trên nhằm đảm bảo tất cả F thuộc nhóm nguy cơ được chăm sóc và điều trị sớm nhất.
Trước đó, Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai chiến dịch người thuộc nhóm nguy cơ, tập trung nguồn lực bảo vệ sức khỏe cho người trên 65 tuổi và người có bệnh nền.
Hạn chế thấp nhất tỷ lệ mắc và tử vong do Covid-19.
Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu khi phát hiện người thuộc nhóm nguy cơ dương tính với virus SARS-CoV-2, trạm y tế, trạm y tế lưu động phải cấp phát ngay thuốc Molnupiravir cho người bệnh.
Chuyển sang phần tin tức COVID-19 trên thế giới, tại Nam Phi vừa qua đã ghi nhận số ca tử vong vì COVID-19 tăng nhanh khủng khiếp.
Theo dữ liệu ban đầu về làn sóng COVID-19 thứ tư ở Nam Phi cho thấy, hơn 90% những người chống chọi với căn bệnh này trong bệnh viện là chưa tiêm chủng hoặc là chỉ mới tiêm một liều.
Tiến sĩ Wasila Trassas, chuyên gia y tế công cộng tại Viện Quốc gia về các bệnh truyền nhiễm Nam Phi NICD cho biết, từ thông tin tiêm chủng do bệnh nhân báo cáo trong quá trình giám sát tại bệnh viện.
Chúng tôi ghi nhận có đến 93% những người tử vong là do chưa tiêm chủng hoặc chỉ mới tiêm một mũi.
Khi đánh giá khoảng 400 ca tử vong liên quan đến COVID-19 đã xảy ra tại các bệnh viện kể từ giữa tháng 11, tiến sĩ Traxxas nói rằng.
Hơn một nửa số người chết có bệnh lý đi kèm và là người già. Một số người nhập viện vì những bệnh khác và chết vì những nguyên nhân khác.
Bà cho biết 3,5% bệnh nhân tử vong vì Covid-19 đã tiêm vaccine đã hơn 5 đến 6 tháng trước.
Nhấn mạnh sự cần thiết phải tiêm mũi thứ ba.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nam Phi, tiến sĩ Joe Phaahla cho biết, với ba đợt bùng phát COVID-19 trước, tỷ lệ nhập viện vẫn khá thấp.
Theo tiến sĩ Michelle Broom, người đứng đầu bộ phận giám sát và ứng phó sức khỏe cộng đồng tại NCID.
Biến thể Omicron đã lan đến 70 nước, đang chiếm ưu thế và đã nhanh chóng thay thế biến thể Delta ở Nam Phi.
Tiến sĩ Groom cho biết, mặc dù số trường hợp nhiễm bệnh gia tăng, nhưng số lượng nhập viện không tăng đáng kể và số người chết tăng rất ít.
Các nghiên cứu sơ bộ đã chỉ ra rằng những người có khả năng miễn dịch tự nhiên do từng nhiễm COVID-19 trước đây có nguy cơ tái nhiễm Omicron cao hơn.
Riêng đối với người đã tiêm chủng, dù vaccine không chống được nhiễm bệnh, nhưng vaccine vẫn có khả năng bảo vệ chống lại bệnh nặng và nhập viện.
Thời gian gần đây, một loạt các nước Đông Nam Á ghi nhận ca mắc biến thể mới Omicron.
Mới đây, Viện Nghiên cứu Y khoa Malaysia IMR đã phát hiện thêm 13 trường hợp.
Nhập cảnh có các dấu hiệu giống với biến thể Omicron và đang nằm trong danh sách chờ kết quả xét nghiệm mới.
Tại Kuala Lumpur, với 11 mẫu bệnh phẩm có kết quả xét nghiệm phân tích trên PCT đã xác nhận nhiễm biến thể Omicron.
Malaysia đến nay đã phát hiện tổng số 13 trường hợp nhiễm biến thể này.
Trong tuyên bố vào ngày 18 tháng 12, Tổng thư ký Bộ Y tế Malaysia Noor Hisham Abdullah đã xác nhận 11 bệnh nhân này nằm trong số 18 trường hợp.
Mà Bộ trưởng Khairi Jamaluddin đã đề cập.
Trong buổi họp báo công bố ca nhiễm biến thể Omicron vào hôm 16 tháng 12 vừa qua.
Theo tiến sĩ Noor Hisham, 11 trường hợp này đều là các ca bệnh nhập cảnh.
Cụ thể, 3 trường hợp nhập cảnh vào Malaysia từ Vương quốc Anh, 3 người đến từ Mỹ, 2 người đến từ Nigeria.
Hai người đến từ Saudi Arabia và trường hợp còn lại từ Australia.
Ông cũng cho biết thêm, 9 trong số 11 người này liên quan tới công dân Malaysia và hai người còn lại là công dân Nigeria.
Đáng chú ý.
Viện Nghiên cứu Y khoa Malaysia IMR cũng đã phát hiện thêm 13 trường hợp nhập cảnh có các dấu hiệu giống với biến thể Omicron.
Và đang nằm trong danh sách chờ kết quả xét nghiệm mới.
Khi Giáng sinh và năm mới đang đến gần trong bối cảnh Malaysia tái mở cửa các hoạt động sản xuất, kinh doanh.
Cho phép đi lại liên bang và kích cầu du lịch, tiêu dùng nhằm đẩy mạnh quá trình phục hồi kinh tế.
Sự xuất hiện của biến thể Omicron sẽ là thách thức lớn cho nỗ lực kiểm dịch bệnh của quốc gia Đông Nam Á này.
Malaysia đã nhanh chóng đưa ra các biện pháp ứng phó.
Bộ Y tế Malaysia đã ra quy định chỉ cho phép tổ chức các buổi lễ đón năm mới hay Giáng sinh ở quy mô lớn.
Nhỏ và những người tham dự cần phải tự xét nghiệm COVID-19 trước.
Trong khi đó, Bộ Y tế Campuchia ngày 19 tháng 12 cũng xác nhận nước này phát hiện thêm 2 ca mắc COVID-19.
Do biến thể Omicron của virus SARS-CoV.
Hai bệnh nhân này gồm một người Campuchia, 47 tuổi, từ bang Texas của Mỹ quá cảnh ở Seoul, Hàn Quốc về nước.
Một người Campuchia 33 tuổi từ Pháp nhập cảnh sau chặng dừng chân ở Singapore.
Cả hai trường hợp nhiễm biến thể Omicron này hiện đang được điều trị tại Viện Lao Quốc gia Campuchia ở Phnom Penh.
Trước đó, trong ngày 17 tháng 12, Bộ Y tế Campuchia đã công bố phát hiện trường hợp nhiễm Omicron thứ hai.
Tại nước này là một công dân Iran, 25 tuổi, từ Kenya nhập cảnh Campuchia.
Bộ Y tế Campuchia tiếp tục kêu gọi người dân tuân thủ chặt chẽ các biện pháp phòng dịch.
Tiếp tục chương trình là thông tin liên quan tới tình hình Covid-19.
Những ngày gần đây, diễn biến dịch bệnh ở Anh trở nên vô cùng căng thẳng khi Omicron xuất hiện và lây lan khủng khiếp.
Các cố vấn khoa học của chính phủ Anh cho rằng số ca nhiễm Omicron hàng ngày tại Anh có thể lên đến hàng trăm nghìn người.
Và có thể gấp 10 lần báo cáo do dữ liệu ở các bệnh viện cập nhật rất chậm.
Tính đến ngày 19 tháng 12, số ca nhiễm biến thể Omicron ở Anh tăng mạnh lên gần 25.000 người, trong đó có 7 người chết.
Tổng số ca COVID-19 tại quốc gia này đã lên đến hơn 90.000 ca.
Tổng số trường hợp tử vong là 125 ca.
Trong bối cảnh dịch bệnh đang diễn biến căng thẳng, chính phủ Anh nỗ lực đẩy nhanh việc tiêm mũi vaccine tăng cường.
Nhằm đối phó với sự lây lan nhanh chóng của biến thể Omicron.
Chỉ trong 24 giờ qua, 817.625 người Anh đã được tiêm mũi tăng cường.
Nâng tổng số người được tiêm là ba mũi vaccine lên hơn 27 triệu.
Theo dữ liệu từ Tổ chức Y tế Thế giới WHO, biến thể Omicron đã lây lan tới 89 quốc gia trên thế giới.
Số ca nhiễm Omicron đang tăng gấp đôi chỉ trong 1,5 đến 3 ngày tại những nơi dịch COVID-19 lây lan trong cộng đồng.
Trên khắp châu Âu, chính phủ các nước đang siết chặt các biện pháp phòng dịch để ngăn chặn biến thể này.
Tại Hà Lan, mới đây chính phủ này đã áp lệnh phong tỏa toàn nước để đối phó với biến thể Omicron.
Trong khi nhiều nước khác tại châu Âu cũng tăng cường các biện pháp phòng chống dịch.
Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte vừa thông báo nước này sẽ phong tỏa nghiêm ngặt vào dịp Giáng sinh và năm mới.
Nhằm đối phó với biến thể Omicron gây COVID-19 đang diễn biến phức tạp tại nhiều nơi ở châu Âu.
Theo đó, mọi cửa hàng và dịch vụ không thiết yếu sẽ đóng cửa từ ngày 19 tháng 12 đến ngày 14 tháng 1.
Trong đó, các nhà hàng, tiệm làm tóc, viện bảo tàng và phòng tập thể hình.
Tất cả trường học sẽ đóng cửa ít nhất đến ngày 9 tháng 1.
Ông Rutte đã phát biểu, Hà Lan đang phong tỏa trở lại.
Điều này là không thể tránh khỏi vì làn sóng thứ năm đang đến với biến thể Omicron.
Có biện pháp khác bao gồm.
Việc khuyến cáo người dân không nên tiếp đón hơn hai khách.
Việc tụ tập ngoài trời cũng giới hạn ở mức tối đa là hai người.
Theo Thủ tướng Rutte, nếu không hành động ngay sẽ dẫn đến tình hình không tưởng tượng được.
Tại các bệnh viện, nơi đã giảm bớt các dịch vụ thông thường để phục vụ bệnh nhân COVID-19.
Số ca nhiễm COVID-19 ở Hà Lan đã giảm xuống mức thấp trong vài tuần qua.
Sau khi phong tỏa ban đêm từ cuối tháng trước.
Biến thể Omicron lây lan đến Hà Lan khi nước này đang đối phó với làn sóng lây nhiễm.
Các ca nhiễm Omicron đã tăng mạnh sau khi xuất hiện tại Hà Lan cách đây 3 tuần.
Trong khi các bệnh viện chật vật chăm sóc số lượng lớn các bệnh nhân, gần mức cao nhất trong năm nay.
Chuyên gia hàng đầu về bệnh truyền nhiễm Hà Lan Jaap van Dissel.
đã dự báo Omicron sẽ trở thành biến thể vượt trội vào thời điểm giữa Giáng sinh và năm mới.
Hơn 85% người dân đã nhiễm chủng, nhưng chưa đến 9% người trưởng thành đã tiêm mũi tăng cường.
Biến thể Omicron với tốc độ lây lan kinh khủng hiện nay.
Vẫn đang là mối lo ngại đối với nhiều nước trên thế giới.
Các nước hiện nay đều đang chuẩn bị những phương án ứng phó.
Đề phòng cho những kịch bản xấu nhất mà Omicron gây ra.
Trong giai đoạn này, quý vị hãy chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi những tin tức của kênh Sức Khỏe và Đời Sống.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau.